Sau khi xảy ra vụ việc cháy nhà ở kết hợp kinh doanh khiến ba người trong một gia đình tử vong tại thôn 2, xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã kiểm tra hiện trường, hỗ trợ gia đình nạn nhân và chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng khắc phục hậu quả và điều tra nguyên nhân để xử lý vụ việc theo quy định.
Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 2, Trung tâm 114 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin cháy tại nhà dân ở thôn 2 xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đã điều động lực lượng và ba xe chữa cháy phối hợp với công an các huyện Vĩnh Bảo, Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đến hiện trường.
Vào thời điểm này, đám cháy đã bao trùm toàn bộ căn nhà cấp 4 có diện tích khoảng 60 m hai.
Đây là nhà được gia đình ông Nguyễn Hữu Duân sinh năm 1982, quê tỉnh Thái Bình thuê để ở và kinh doanh đồ ăn.
Đến khoảng 3 giờ 45 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Tuy nhiên, ba nạn nhân được xác định đã tử vong là vợ ông Duân cùng với hai con sinh năm 2016 và 2017.
Tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi. Trước đó thì ông Duân đi giao hàng trong đêm nên may mắn thoát nạn.